Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong nửa cuối tháng 12 năm nay, không khí lạnh tiếp tục gia tăng về tần suất và cường độ.
Với nhiều đợt không khí lạnh mạnh ảnh hưởng đến nước ta.
Nền nhiệt trung bình nửa cuối tháng 12 ở miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Thấp hơn nhiều trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Dự báo ngày 16 tháng 12, một đợt không khí lạnh mạnh sẽ khiến miền Bắc, các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Xảy ra rét đậm rét hại diện rộng, đợt đầu tiên của mùa đông 2023-2024.
Theo các chuyên gia, rét đậm đến sớm nên nhiệt xuống rất thấp ngay giữa tháng 12 là điều khá hiếm gặp.
Trong bối cảnh thời tiết nước ta đang chịu tác động của El Nino, với đặc trưng là mùa đông đến muộn và ấm.
Chuyển sang phần dự báo các khu vực trong 24 giờ tới.
Tối và đêm nay ở vùng núi Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và có nơi có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Sau đó vào ban ngày mưa rứt và nhiệt độ ban trưa sẽ tăng nhanh.
Lên ở ngưỡng 25 hai mươi 28 độ, tiết trời ấm.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong đêm nay ngày mai sẽ có mưa nhỏ rải rác, trời lạnh về đêm và sáng.
Ban ngày nhiệt độ tăng lên ở ngưỡng 25 28 độ.
Còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa xuất hiện ở phía Bắc về đêm và sáng.
Nhiệt độ ban trưa từ 29 đến 32 độ.
Tại các tỉnh Tây Nguyên trời rét về đêm và sáng.
Vào ban ngày trời nắng với nhiệt độ ban trưa từ 28 đến 31 độ.
Nam Bộ có mưa rông về chiều tối, trời khá nóng vào buổi trưa.
Với nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ở ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, trong đó có quần đảo Hoàng Sa, có mưa vài nơi, gió Đông Bắc cấp 3, cấp 4.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rông rải rác, gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng có mưa, mưa nhỏ.
Vài nơi, gió nhẹ, đêm và sáng trời lạnh với nhiệt độ từ 20 đến 27 độ.